Thống các văn bản quy phạm pháp luật để phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Những chủ trương và hành lang pháp lý ấy là nền tảng hình thành nên một thế hệ hợp tác xã kiểu mới.
Khắc phục những yếu kém kéo dài của hợp tác xã kiểu cũ.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, sau 15 năm thực hiện nghị quyết.
Câu hỏi lớn đang được đặt ra trong mô hình hợp tác xã khi mà cũng là kinh tế tư nhân.
Nhưng doanh nghiệp đã có những bước chuyển quan trọng, đóng góp cho nền kinh tế ngày càng nhiều hơn.
Thì kinh tế hợp tác hay là mô hình hợp tác xã lại chưa được như kỳ vọng.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, chúng ta sẽ cùng đề cập đến những vấn đề.
Mà các hợp tác xã đang gặp khó và gợi mở những thay đổi cần có để xác định vị trí.
Cho mô hình kinh tế tập thể này trong nền kinh tế Việt Nam.
Theo số liệu của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Cả nước có gần 24.000 hợp tác xã, 75 liên hiệp hợp tác xã.
Và hơn 100.000 tổ hợp tác với gần 8 triệu thành viên, trực tiếp tạo việc làm.
tăng thu nhập, cải thiện đời sống cho hơn 30 triệu người.
Kể từ khi nghị quyết 13 ra đời, trong 15 năm, cả trung ương và địa phương đã hỗ trợ
tỷ đồng cho hợp tác xã nông nghiệp. Nhưng trong đó có tới 1.247 tỷ đồng.
Là số tiền hỗ trợ thực hiện từ năm 2015 trở về đây.
Con số này nói lên điều gì?
Con số này nó nói lên cái gì?
Thực ra 1.500 hay 1.247 tỷ.

Nó không thể hiện đây là một cái sự đầu tư cho phát triển.
Mà đây đúng là như các quý vị vừa phát biểu.
Nó là cái câu chuyện gọi là xóa đói giảm nghèo trong khu vực kinh tế tập thể.
Tôi cũng thẳng thắn là nói câu chuyện như thế.
Nhưng mà tôi con số này thì nó có một cái ý nghĩa để nó nói về.
Với một số quý vị nói rằng là chúng ta chưa quan tâm đến hợp tác xã thì không phải.
Cùng với việc đề cao thành phần kinh tế tư nhân.
Trong những năm gần đây, chính phủ cũng đã dành sự quan tâm đặc biệt.
Đến hoạt động của khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Bản thân một số hợp tác xã cũng đã có những vận động.
Chuyển biến tích cực về quy mô, công nghệ và tiếp cận thị trường.
Nếu như trong giai đoạn trước, thành viên tham gia hợp tác xã.
Theo mệnh lệnh hành chính, không góp vốn.
Thì giờ đây người dân tham gia hợp tác trên tinh thần tự nguyện.
Cùng góp vốn, cùng chịu trách nhiệm.
Có những hợp tác xã có phạm vi hoạt động toàn xã, thậm chí toàn huyện.
Các mô hình hợp tác xã kiểu mới thành công.
Phải kể đến hợp tác xã bò sữa Eve Grow ở Sóc Trăng.
Hợp tác xã chăn nuôi gà Quý Hiền ở Lào Cai.
Với doanh thu hàng trăm tỷ mỗi năm.
Có hợp tác xã đã chủ động tạo ra chuỗi giá trị.
Tạo thương hiệu, kết nối cung cầu.
Chủ động đưa sản phẩm từ đồng ruộng đến bàn ăn.
Bắt đầu triển khai những cái dự án xin cấp phép.
Những cái dự án để xây dựng nhà máy chế biến cá nước ngọt đầu tiên ở miền Bắc.
Để phục vụ cái vấn đề đầu ra.
Nhưng mục tiêu của Xuyên Việt lại không hướng đến xuất khẩu ngay.
Mục tiêu của Xuyên Việt là hướng đến thị trường nội địa.
Và đặc biệt là nhưng không làm những sản phẩm.
Ví dụ như là cá tươi hay là cá đông lạnh.
Mà chúng tôi làm những sản phẩm gia tăng như là xúc xích cá.
Chả cá, snack cá hay là đồ hộp từ cá.
Đấy là những sản phẩm mà chúng tôi gia tăng giá trị.
Giống như ở Hà Nam có những cái làng nghề.
Làm cá kho tộ hay là ấy.
Nó sẽ làm cho cái giá trị của sản phẩm được tăng lên.
Từ đó thì chúng tôi cũng tạo ra một cái câu chuyện.
Từ sản xuất con giống cho đến bán anh một cách rõ ràng.
Trong 3 năm gần đây, mỗi năm Việt Nam.
Có khoảng 2.000 đến 2.500 hợp tác xã ra đời.
Số lượng thì lớn, song thực tế là quy mô phát triển.
Năng lực của nhiều hợp tác xã còn yếu.
Sự liên kết, hợp tác để cùng phát triển cũng rất hạn chế.
Tôi cũng như các tỉnh thôi, mong mỏi là sẽ có một cái nghị quyết mới thay thế nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về kinh tế tập thể.
Ở một cái tầm mới phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Và cái cuộc cách mạng 4.0 hiện nay.
Hợp tác xã cũng phải hội nhập vào đó.
Đóng góp của khu vực hợp tác xã vào GDP của cả nước.
Có xu hướng giảm xuống.
Từ mức trên 7% của các năm 2003, 2004.
Tỷ lệ đóng góp vào GDP của khu vực hợp tác xã.
Giảm xuống còn trên dưới 6.
Vào các năm từ.

Tỷ lệ này giảm còn 3,99%.
Vào năm 2010 và giữ ở mức quanh 4% trong suốt những năm tiếp theo.
Đến năm 2018, sơ bộ tỷ lệ đóng góp.
Của khu vực hợp tác xã vào GDP cả nước còn 3,7.
Lộ trình chuyển đổi, phát triển và những tồn tại, hạn chế.
Cho thấy tháo gỡ rào cản, ưu tiên bố trí nguồn lực.
Để kinh tế hợp tác xã phát triển là lộ trình quan trọng.
Cần sớm thực hiện để khai thác thế mạnh trong sản xuất nông nghiệp.
Hướng đi phù hợp được xác định là phát triển mô hình hợp tác xã.
Ứng dụng công nghệ cao, liên kết theo chuỗi giá trị.
Tạo nên dịch vụ, sản phẩm chất lượng cao.
Thưa quý vị, thành công trong xây dựng hợp tác xã kiểu mới.
Chỉ là những bước đầu khiêm tốn.
Sự phát triển của khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Vẫn chưa như khả năng và kỳ vọng.
Có sự chênh lệch rất lớn giữa một số ít hợp tác xã.
Đã thay đổi cách làm ăn, vươn lên vững vàng trên thị trường.
Và phần đông hợp tác xã còn đang hoạt động eo uột, bình mới mà rượu cũ.
Trong khi đó, các chính sách tưởng chừng là ưu ái cho khu vực này.
Nhưng nhiều năm rồi mà vẫn là quả xanh.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, phần lớn hợp tác xã đang cung cấp dịch vụ đầu vào.
Còn rất ít hợp tác xã kết nối được với thị trường.
Để cung ứng dịch vụ đầu ra cho nông dân.
Kết nối giữa hợp tác xã với doanh nghiệp, nhà khoa học và nhà cho vay.
Cũng như vai trò quản lý của nhà nước đối với hợp tác xã còn nhiều lúng túng.
về định hướng hợp tác xã là mô hình được ưu tiên

Về định hướng hợp tác xã là mô hình được ưu tiên, thậm chí còn ưu tiên hơn doanh nghiệp tư nhân. Thế.
Nhưng hợp tác xã vẫn không đủ sức để phát triển.
Trong khi doanh nghiệp đang có những bước phát triển mạnh.
Đây là câu hỏi lớn.
Chính sách đất đai cho hợp tác xã xuyên suốt từ nghị quyết Trung ương.
Thông qua năm 2002 về hợp tác xã, luật đất đai 2003 và luật đất đai 2004.
Theo đó, nhà nước giao đất không thu tiền sử dụng đất cho hợp tác xã sử dụng.
Để làm sân phơi, nhà kho, trụ sở, xưởng sơ chế.
Chúng ta có thể thấy là chính sách thì rất ưu đãi nhưng chính sách đó đang nằm trên trời.
Chứ chính sách đó không nằm trên thực tế.
Là bởi vì tôi biết là đến hiện nay là hợp tác xã có yêu cầu.
Thì địa phương chắc là cũng khó có thể có đất để thỏa mãn đầy đủ cái yêu cầu của hợp tác xã.
Là làm trụ sở, làm sân phơi, nhà kho, xưởng sơ chế.
Điều quan trọng là khi hợp tác xã tập hợp được các xã viên.
Cũng như đất đai các xã viên đang sử dụng để sản xuất theo quy mô lớn.
Thì phải có quy hoạch đồng ruộng.
Hiện mới chỉ có quy hoạch nông thôn mới mà chưa có quy hoạch đồng ruộng.
Rất khó để xác định đâu là vị trí làm đường, thủy lợi kết nối như thế nào.
Đâu là vị trí để bố trí xưởng chế biến.
Vấn đề mà nhiều hợp tác xã đang đau đáu đó là khi các thành viên liên kết lại.
Hay các hợp tác xã liên kết lại, họ có thể chuyển một phần diện tích đất.
Từ sản xuất nông nghiệp sang các công trình phụ trợ như xưởng chế biến.
Cửa hàng giới thiệu sản phẩm.
Chúng ta lên có những cái chính sách sát sườn hơn.
Ví dụ như tôi chỉ ví dụ một trường hợp.
Tất cả các hợp tác xã bây giờ đang không có trụ sở.
Đang rất thiếu trụ sở, không có nhà sơ chế, không có nhà máy chế biến.
Thì làm sao tạo ra sản phẩm tốt được ạ?
Thế thì cái việc này đấy thì tôi nghĩ rằng là mỗi hợp tác xã đã là thành lập rồi.
Thì chúng ta không lên những cái mô hình như Quebec của Canada hay là của JICA của Nhật ấy.
Thì người ta không làm cái việc là hợp tác xã phải xây dựng một cái dự án đầu tư.
Tự nhiên hợp tác xã đi xây dựng một cái dự án đầu tư xây nhà máy sơ chế.
Hay là một cái kho lạnh phải xin được cấp phép của Ủy ban nhân tỉnh.
Thì lúc đấy hợp tác xã làm sao có nguồn lực để mà đầu tư tiếp.
Thì chúng ta lên cho đã là hợp tác xã, ví dụ như chúng tôi là hợp tác xã thủy sản.
Thì cho chúng tôi xây luôn kho lạnh hay là nhà sơ chế trên cái vùng sản xuất của chúng tôi.
Được phép xây dựng vì đây đất vẫn là đất nhà nước, chúng tôi vì tài sản không chia.
Để các hợp tác xã không phải mãi loay hoay với bài toán trụ sở, kho lạnh, nhà sơ chế.
Với các thủ tục dự án đầu tư, cần nới quy định sử dụng đất đai đối với các vùng sản xuất nông nghiệp.
Với mục tiêu quản lý nhà nước về đất đai, điểm mấu chốt là xây dựng các công trình đúng mục đích.
Hợp tác xã thủy sản phải xây dựng công trình đúng để phục vụ thủy sản.
Sản xuất rau quả phải đúng để bảo quản, chế biến, bảo quản rau quả.
Với tính chất là tài sản không chia nên các hợp tác xã không thể làm sổ đỏ.
Không thế chấp để đi vay như doanh nghiệp. Vay ngân hàng thì tín chấp thì khó lắm, tiếp cận lắm. Anh em thực tế nói là nói như thế thôi, các bác trung ương, các bác chính sách thì rất là thoáng, nhưng mà anh em thực tế chứng minh là có hợp tác xã vay được không? Ít tiếp cận lắm. Còn vay quỹ hỗ trợ là vì yêu cầu phải cơ chế rất nghiêm ngặt là phải có.
Chính sách nhiều nhưng đi vào cuộc sống chưa nhiều.
Đây là nguyên nhân khiến cho sức khỏe của các hợp tác xã còn rất khiêm tốn. Tôi nghĩ rằng nếu như mà các cơ quan quản lý nhà nước.
Có một cái đánh giá chung trong xã hội về xem là gì.
Duyệt lại toàn bộ xem là những cái việc hỗ trợ cho hợp tác xã.
Hiệu quả nó đến đâu thì tôi nghĩ rằng là chắc là kết quả nó sẽ rất là khiêm tốn đấy.
Bởi vì là gì? Cái hỗ trợ hiện nay của chúng ta nó giống như là kháng sinh đối với người bệnh.
Kháng sinh không đủ liều, cho nên bệnh không khỏi.
Nó dứt cơn sốt đi được một lúc thôi.
Xong rồi nó lại sốt.
Nhiều chính sách về thuế, tiếp cận đất đai, tín dụng, đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ quản trị hợp tác xã bị cho là chưa thực sự đi vào cuộc sống.
Đơn cử như quy định hợp tác xã có thể vay tín chấp ở ngân hàng.
Trên thực tế thì hầu như chưa một hợp tác xã nào có thể tiếp cận được con số cho vay mà luật quy định.
Một số cái điểm nghẽn của chính sách chúng ta cần phải tập trung tháo gỡ ngay.
Trước hết là về đào tạo, về đội ngũ.
Bởi vì là cái con người là quyết định tất cả.
Thì hiện nay là cái vấn đề đào tạo, bồi dưỡng nâng cao trình độ.
Về mọi mặt cho đội ngũ quản trị hợp tác xã thì chúng ta chưa giải quyết tốt vấn đề này.
Hai là chính sách về tín dụng.
Mặc dù chúng ta đã có những cái nghị định.
Rồi có thể cho hợp tác xã vay đến 500 triệu không cần thế chấp.
Tuy nhiên thì hiện nay khoảng độ.
2% số hợp xã mới được tiếp cận chính sách này.
Thế còn lại là chưa được tiếp cận chính sách này.
Có được một khuôn khổ pháp lý riêng biệt để điều chỉnh hoạt động của các hợp tác xã nông nghiệp.
Lại là mong ước của lãnh đạo các địa phương có tỷ trọng sản xuất nông nghiệp cao.
Hợp tác xã nông nghiệp là bà đỡ cho tái cơ cấu sản xuất.
Có ảnh hưởng tới hàng triệu nông dân và sự phát triển bền vững của địa phương.
Một nghị định riêng điều chỉnh mô hình hợp tác xã nông nghiệp.
Sẽ tạo điều kiện cho đào tạo nguồn nhân lực và các thiết chế hạ tầng.
Thưa quý vị, tính liên kết được xem là yếu tố quyết định đến sự thành bại của các hợp tác xã.
Đã có những mô hình liên kết thành công, vậy tại sao liên kết vẫn là điểm yếu?
Điều gì cản trở các hợp tác xã liên kết để cùng phát triển, tạo nên sức mạnh? Hạn chế của nhiều hợp.
Xã hiện nay đó là tốc độ tăng trưởng chậm.
Một số hợp tác xã chưa tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật.
Còn biểu hiện hình thức, xa rời bản chất, nguyên tắc và giá trị hợp tác xã.
Mặt khác, năng lực nội tại của nhiều hợp tác xã còn yếu, cơ sở vật chất nghèo nàn.
Sự liên kết, hợp tác chưa chặt chẽ, hiệu quả thấp.
Thúc đẩy liên kết là yếu tố được đánh giá là đặc biệt quan trọng.
Để giải quyết vấn đề năng lực cho các hợp tác xã.
Liên kết của các thành viên, các hộ đang là một xu thế.
Khách quan, một nhu cầu tất yếu để góp phần cái sản xuất kinh doanh nó hiệu quả.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, giảm giá thành, tăng doanh thu, nâng cao năng suất lao động.
Và cuối cùng là đem lại cái hiệu quả tốt cho hợp tác xã.
Tuy nhiên thì trong thời gian qua.
Thì cái việc liên kết này chúng ta bước đầu mới, cái nhu cầu thì rất lớn nhưng mà bước đầu thì mới đạt được kết quả nhất định.
Còn lại là chúng ta chưa được như mong muốn.
Trong câu chuyện liên kết, các chuyên gia, cơ quan quản lý cũng đã nhìn nhận.
Chính sách cũng đang có vấn đề.
Chúng ta đã có chính sách để thúc đẩy liên kết.
Tuy nhiên khi triển khai thì lại vướng ở khâu tổ chức thực hiện.
Để giúp cho liên kết thành công, hiệu quả.
Cần phải tiếp tục sửa chính sách theo hướng thúc đẩy liên kết.
Giúp cho hợp tác phát triển hiệu quả. Cái tư duy của các cái thành viên của các hộ cá thể về cái sự liên kết với nhau là đã.
Thay đổi rõ rệt. Tức là nếu trước đây người ta nghĩ rằng người ta có thể sản xuất đơn lẻ, đấy, thì bây giờ người ta cái nhu cầu cần phải hợp tác nhau để cùng đi xa thì nó trở thành một cái nhu cầu tất yếu rồi, và người ta nhận thức điều đó rồi. Đấy, thì nó cái thay đổi nhận thức rồi. Nhưng mà tuy nhiên như tôi nói là nó vướng ở những cái rào cản về mặt chính sách.
Vướng ở cái khâu tổ chức thực hiện, vướng ở cái nguồn lực.
Vướng ở cái thủ tục để chúng ta tiến hành cái liên kết đấy.
Tất cả những cái vướng đấy chúng ta cần phải nhận diện nó rõ.
Và tập trung tháo gỡ giải quyết khẩn trương.
Thì mới thúc đẩy được cái liên kết.
Để khuyến khích liên kết giữa doanh nghiệp với các hợp tác xã.
Nhằm giải quyết đầu ra một cách thực sự hiệu quả.
Làm gia tăng tính bền vững của chuỗi cung ứng và sản xuất.
Cần có những chính sách sắt sườn.
Như vậy là không có cửa hàng để giới thiệu sản phẩm.
Không có chỗ để làm cơ sở chế biến thì liên kết cái gì?
Kể cả về thuế, về tín dụng là chúng ta đều phải nghiên cứu rất nghiêm túc.
Các cái chính sách mà sát với mặt đất, sát với người nông dân.
Làm sao cho người nông dân thấy rằng một mình mình là sẽ thua trên thị trường.
Người nông dân phải cụm lại với nhau thì mới có thể thắng được trên thị trường.
tôi cho rằng đấy là một lý do
Đấy chính là cái mà chúng ta phải cần phải kích vào chính sách.
Để làm sao cho mỗi người nông dân thấy rằng hợp tác xã là rất cần thiết.
Thế còn về phía hợp tác xã thì nó thiếu cái gì?
Xin thưa với các đồng chí là nó thiếu một cái đầu kéo.
Chúng ta vẫn nói rằng là cần phải có doanh nghiệp.
Chúng ta làm hợp tác xã, chúng ta rất thấy hợp tác xã rất có rất nhiều những cái ưu việt.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta sẽ thấy là ngay từ trong bản chất của nó.
Và trong lý luận của nó, hợp tác xã ít nhất là 7 thành viên.
Vậy thì rõ ràng với những cái hợp tác xã 7 thành viên, 10 thành viên, 15 thành viên, 20 thành viên đó.
Có giải quyết được vấn đề đầu ra cho cái sản phẩm của mình không?
Tự họ có làm được không?
Tôi xin thưa không làm được đâu.
Nhất là đối với hợp tác xã nông nghiệp.
Cho nên là cần phải có những doanh nghiệp làm cái đầu kéo.
Như vậy, giải quyết đầu ra cho các hợp tác xã đang rất cần những cú hích.
Và sự liên kết ở đây.
Có một sức mạnh rất lớn.
Sản xuất trong cơ chế thị trường nhưng hầu hết hợp tác xã lại không biết nhu cầu thị trường là gì.
Năng suất tăng liên tục nhưng thu nhập tăng thấp.
Giá đầu vào cao nhưng giá đầu ra thấp.
Thị trường đòi hỏi sản phẩm nông nghiệp phải có chứng nhận xuất xứ.
Nhưng hầu hết các hợp tác xã chưa làm được.
Các hợp tác xã chủ yếu đang làm ra cái mình có, chưa làm được cái thị trường cần.
Đây là những điểm yếu của nhiều hợp tác xã và thành viên hiện nay.
Chúng ta đang cần một cái chuỗi liên kết.
Chuỗi giá trị từ cánh đồng ra đến thị trường, ra đến bàn ăn.
Thế mà không cho làm những chuyện ấy thì làm sao chúng ta làm được?
Chuỗi giá trị rất quan trọng đối với các hợp tác.
Hợp tác xã chăn nuôi thì còn dễ.
Còn với hợp tác xã sản xuất nông nghiệp thì rất khó.
Bởi vướng phải những vấn đề như chuyển mục đích sử dụng đất.
Để thực hiện liên kết cần khái niệm lại chính sách về đất đai.
Kể từ quy hoạch sử dụng đất cho đến quy hoạch đồng ruộng gắn với các hợp tác xã.
Sau khi đã tập hợp được đất đai trên quy mô lớn sẽ thực hiện như thế nào?
Tổ chức sản xuất trên diện tích đất đó như thế nào.
Để đáp ứng được nhu cầu của thị trường.
Từng hộ gia đình sẽ không làm được, cần phải có sự hợp tác, liên kết.
Đây là nguyên tắc cơ bản để hợp tác xã phát triển và phát huy được năng lực.
Thưa quý vị, so với doanh nghiệp hiện nay.
Các hợp tác xã đang được đánh giá là yếu thế, yếu về năng lực quản trị.
Về vốn, về công nghệ, về khả năng xúc tiến thương mại, tiếp cận với thị trường.
Liệu có phải các hợp tác xã chỉ sở hữu những điểm yếu khi mà kinh tế?
Nông nghiệp đang ngày càng trở nên quan trọng, đang tạo ra những mặt hàng chủ lực cho xuất khẩu.
Câu trả lời là không.
Vậy đã đến lúc phải thay đổi về tư duy, về chính sách, về cách làm.
Để các hợp tác xã liên kết lớn mạnh, phát huy được thế mạnh để nâng cao hiệu quả sản xuất.
Kinh doanh, nâng cao đời sống cho các thành viên.
Đóng góp nhiều hơn cho khu vực nông thôn nói riêng và cho cả nền kinh tế nói chung.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo xin phép được dừng lại tại đây.
Chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.